Rạng sáng nay đã lại có thêm một vụ sạt lở nghiêm trọng tại xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thông tin ban đầu cho thấy vụ lở núi đã vùi lấp hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đang đóng quân tại đây.
Và vào lúc này thì chúng tôi đã nối được liên lạc với phóng viên Trần Minh hiện đang có mặt tại hiện trường.
Xin chào phóng viên Trần Minh, anh có thể cho biết là tình hình tại hiện trường vụ lở núi ở xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị đang diễn ra như thế nào, thưa anh?
Vào khoảng 1 giờ sáng nay thì khu vực đồi ở phía sau nơi đóng quân của đoàn 337 Bộ Quốc phòng thì đã bị sạt lở và hàng triệu mét khối đất đá đã đổ ập xuống cái khu vực mà nhà ăn và nhà nghỉ của các cán bộ chiến sĩ.
Và theo thông tin chúng tôi nhận được thì đến thời điểm này thì có khoảng 22 cán bộ chiến sĩ đang bị mất tích.
Và hiện tại thì công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tại hiện trường đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vâng, vậy cụ thể việc tiếp cận hiện trường đang gặp những khó khăn như thế nào thưa anh? Hiện tại cái tuyến đường để mà tiếp cận với khu vực hiện trường bị nạn là tuyến đường độc đạo. Trong khi đó thì trên tuyến đường đó thì hiện tại có từ 5 đến 6 cái điểm.
các cán bộ chiến sĩ có thể tiếp cận hiện trường đang gặp những khó khăn như thế nào thưa anh